Với Hội Nhà báo Việt Nam đã tổ chức lễ phát động giải báo chí toàn quốc vì sức khỏe nhân dân. Tham dự lễ phát động có đồng chí Đỗ Xuân Tuyên, Thứ trưởng Bộ Y tế, ông Hồ Quang Lợi, Phó Chủ tịch Thường trực Hội Nhà báo Việt Nam, cùng đại diện các bộ, ban, ngành, Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Thông tin Truyền thông, các cục, vụ trực thuộc Bộ Y tế, các
Tấn, báo chí trung ương, địa phương tại Hà Nội. Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Đỗ Xuân Tuyên cho biết, trong những năm qua, hoạt động báo chí nói chung và các cơ quan báo chí trong ngành y tế nói riêng đã phát huy mạnh mẽ vai trò trong việc chủ động cung cấp cho độc giả cả nước các thông tin về y tế.
Nhờ đó, các chủ trương của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước về y tế đã đến gần hơn với người dân.
Báo chí không chỉ tìm tòi, phản ánh kịp thời những kết quả, thành tiệu của công tác y tế, các tiến bộ y học kỹ thuật trong chăm sóc sức khỏe nhân dân mà còn phát hiện, biểu dương các điển hình tiên tiến, người tốt, việc tốt trong ngành y tế.
Qua đó, góp phần nâng cao vị thế, vai trò của y tế Việt Nam trong sự nghiệp xây dựng, phát triển đất nước.
Việc tổ chức Giải báo chí toàn quốc vì sức khỏe nhân dân là dịp để lựa chọn những tác phẩm báo chí xuất sắc, đạt chất lượng cao, giàu ý tưởng sáng tạo, có nội dung và hình thức thể hiện hấp dẫn, phản ánh trung thực, phong phú về các lĩnh vực của ngành y tế.
Giải báo chí được tổ chức sẽ góp phần ghi nhận, cổ vũ kịp thời các phóng viên, nhà báo viết về ngành y tế, tiếp tục không ngừng phấn đấu, khắc phục khó khăn để có những tác phẩm báo chí đạt chất lượng, mang lại hiệu quả xã hội cao.
Đồng thời, thông qua giải báo chí nhằm giới thiệu quảng bá những kết quả, thành tựu của công tác y tế, các tiến bộ y học trong công tác chăm sóc sức khỏe nhân dân, phát hiện những tấm gương điển hình tiên tiến trong ngành y tế, cổ vũ, động viên các cán bộ trong toàn ngành y tế chung sức, đồng lòng tiếp tục cống hiến nhiều hơn nữa đối với sự nghiệp chăm sóc, bảo vệ và nâng cao sức khỏe nhân dân.

Thì đây không chỉ là một cái nguồn động viên đối với cán bộ nhân viên ngành y tế chúng tôi.
Đồng thời cũng là một cái dịp mà để các cơ quan báo chí đồng hành với Bộ Y tế.
Để làm sao truyền tải những cái thông tin mới nhất và cập nhật những cái thông tin nhanh nhất.
Về công tác chăm sóc bảo vệ sức khỏe nhân dân.
Đặc biệt là trong tình hình hiện nay là cái công tác phòng chống dịch Covid 19.
Năm vừa qua là một cái năm đặc biệt.
Giới báo chí của chúng ta đã tiên phong trên cái mặt trận chống dịch cùng với lực lượng y tế, công an và quân đội.
Và các nhà báo chúng ta đã thể hiện cái tinh thần dấn thân cống hiến, sát cánh cùng toàn Đảng, toàn dân.
Để có nhiều tác phẩm xuất sắc phản ánh một cách sống động cuộc chiến chống đại dịch Covid-19 ở trên toàn đất nước ta.
Và đến nay thì từng bước cùng với cái sự đóng góp rất là tích cực và có hiệu quả của báo chí.
Chúng ta đã từng bước kiểm.
Được dịch bệnh và đời sống của nhân dân chúng ta đang từng bước trở lại bình thường.
Nghề y bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe của nhân dân.
Và có thể nói là trong những năm vừa qua, cái đội ngũ y bác sĩ toàn ngành y tế của chúng ta.
Đã có những cái cống hiến đặc biệt xuất sắc để bảo vệ và nâng cao sức khỏe của nhân dân.
Tôi nghĩ là giải báo chí lần này sẽ tôn vinh những cái tấm gương của ngành y tế.
Đã có những cái cống hiến rất là xúc động, đặc biệt xuất sắc.
Đây là lần đầu tiên giải báo chí toàn quốc vì sức khỏe nhân dân.
Được Bộ Y tế chủ trì, phối hợp với các đơn vị liên quan tổ chức.
Đây cũng là dịp để tạo điều kiện cho các nhà báo được trao đổi kinh nghiệm chuyên môn.
Nghiệp vụ, góp phần nâng cao chất lượng, hiệu quả hoạt động thông tin, báo chí đối với lĩnh vực y tế.
Những người làm báo, đặc biệt là các nhà báo theo dõi ngành y tế.
Sẽ có môi trường, động lực để phấn đấu, cống hiến cũng như được tôn vinh.
Khen thưởng xứng đáng với những đóng góp cho ngành y tế.
Có 5 loại hình báo chí được xét chọn giải thưởng bao gồm báo in, báo điện tử, phát thanh, truyền hình và ảnh báo chí.
Thời gian nhận tác phẩm từ ngày phát động đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2022.
Dự kiến, lễ trao giải báo chí toàn quốc vì sức khỏe nhân dân sẽ diễn ra vào ngày 2 tháng 9 năm 2022.